Sau khi tăng mạnh và vượt mốc 44 triệu đồng một lượt tại chiều bán ra vào phiên ngày 21 tháng 1.
Giá vàng trong nước hôm nay ngày 22 tháng 1 bất ngờ đảo chiều giảm mạnh đến 100.000 đồng một lượng.
Cụ thể, đầu phiên giao dịch sáng nay, giá vàng SJC tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh được niêm yết 43,40 đến 43,85 triệu đồng một lượng.
Giảm nhẹ 50.000 đồng chiều mua vào và giữ nguyên chiều bán ra so với cùng thời điểm phiên trước.
Giá vàng doji tại thị trường Hà Nội giảm mạnh 100.000 đồng chiều mua vào và 50.000 đồng chiều bán ra về 43,45 đến 43,70 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá rồng vàng Thăng Long của Bảo Tín Minh Châu cũng giảm 100.000 đồng chiều mua vào và giảm 50.000 đồng chiều bán ra về 43,48 đến 44,03 triệu đồng một lượng.